Trong những ngày qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra tình trạng quá tải tại một số trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, đặc biệt là tại khu vực các quận nội thành.
Theo ghi nhận của phóng viên tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2903V thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam, nằm trên đường Cầu Giấy, phường Láng Thượng, quận Đống Đa cho thấy.
Ngay từ sáng sớm, đã có rất đông phương tiện đến đăng kiểm. Toàn bộ khoảng sân trung tâm đều đã chật kín, thậm chí các phương tiện phải xếp thành nhiều hàng kéo dài ra ngoài cổng và đường Cầu Giấy, khiến cho giao thông qua khu vực này bị ùn tắc. Lấy số từ 6 giờ. Mình đăng kiểm rất nhiều lần rồi nhưng mà vấn đề là cái đợt này chắc là.
Hết cái thời gian mà gia hạn của những cái xe mà được gia hạn mà đợt trước ấy, nên là đợt này nó rất đông. Khi mình đến ấy thì các chú đã phân phát số cho mình rồi và chờ thì mình thấy không có vấn đề gì, bởi vì thật ra là nó đã rất tốt so với năm ngoái rồi. Năm ngoái khi mà phải phải phải đăng ký trước một tháng ấy, xong đến ngày đến mới lấy ấy, thì nhiều khi là cái sự chủ động đăng ký nó cũng hơi khó. Theo lãnh đạo Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 2903V, tình trạng các phương tiện đăng kiểm tăng đột biến xuất hiện từ nhiều ngày nay.
Nguyên nhân phương tiện đi đăng kiểm tăng cao là điều đã được báo trước theo chu kỳ 6 tháng, chưa kể đến tình trạng xe quay đầu đi bảo dưỡng, khắc phục sau đó quay lại kiểm định lần hai.
Ban đầu là cũng xuất phát từ cái chu kỳ cuối năm là người dân thường có, người Việt Nam mình thì thường có cái nhu cầu là mua xe vào cuối năm để đi Tết. Và cái cuối năm ấy thì các cái hãng xe bao giờ họ cũng khuyến mại rất là nhiều. Thế cho nên là cái lượng mua xe vào cuối năm bao giờ cũng là đột biến.
Nhưng tháng 10, tháng 11, tháng 12 đột biến thì các cái chu kỳ là 6 tháng, trước có chu kỳ 6 tháng thì những cái chu kỳ 6 tháng đấy thì đẩy những cái xe đấy về sau lại đăng ký vào tháng 4, tháng 5, tháng 6.
Thế cho nên là tháng 4, tháng 5.
Tháng 6 hàng năm và tháng 10, tháng 11, tháng 12 hàng năm là những cái thời gian mà lượng xe rất là đông.
Thế cho nên vì vậy những cái tháng 7 là bọn tôi lại rất vắng xe, chứ không phải là cái lượng xe cứ rải rác đều hàng theo khung giờ, theo hàng năm hàng giờ thì chúng tôi đã tốt quá, có lúc thì không có việc mà làm, những lúc thì lại đông xe quá.
Cũng theo lãnh đạo Trung tâm Đăng kiểm 2903V, trong những ngày này, trung bình mỗi ngày trung tâm tiếp nhận từ 180 đến 200 phương tiện đến đăng kiểm.
Cao gấp 2 đến 3 lần so với ngày thường.
Chính vì vậy, toàn bộ trung tâm phải làm việc hết công suất, tăng ca, rút ngắn giờ nghỉ trưa để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Theo như tính toán là hết công suất là 180 xe một ngày với hai dây chuyền thì chúng tôi cũng đang đạt được cái mức tối đa đấy và cũng đang hết sức cố gắng để làm. Chúng tôi thứ nhất là biết là dự báo của cục đăng kiểm là lượng xe nó cũng tăng cao, cho nên là vì vậy là chúng tôi cho bảo dưỡng thiết bị thời gian trước, cho bảo dưỡng tốt, thật tốt thiết bị để đảm bảo là không trục trặc. Thứ hai nữa là bố trí đăng kiểm viên, bố trí nhân viên nghiệp vụ ở những vị trí làm việc khoa học nhất mà với khả năng tốt nhất để làm sao phục vụ.
Từ tháng 2 năm 2023, nhằm tháo gỡ tình trạng quá tải phương tiện đăng kiểm, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã bắt đầu triển khai thí điểm đặt lịch hẹn trực tuyến qua app đăng kiểm nhằm tạo thuận lợi, tiết kiệm thời gian cho người dân, doanh nghiệp.
Theo phản hồi của nhiều chủ xe, việc tải ứng dụng và thao tác đặt lịch.
Trên ứng dụng đơn giản, dễ thực hiện, chủ xe cũng dễ dàng theo dõi lịch hẹn hay hủy bỏ, đặt lịch mới.
Tuy vậy, nhiều chủ xe vẫn gặp những lỗi trên ứng dụng, do đó, thay vì đặt lịch hẹn qua ứng dụng để được ưu tiên kiểm tra đúng giờ, các tài xế vẫn chọn xếp hàng theo cách truyền thống, tiềm ẩn nguy cơ quá tải.

Còn tại các trung tâm đăng kiểm ở khu vực ngoại thành lại tương đối vắng vẻ. Đơn cử, tại trung tâm đăng kiểm 2925G nằm trên đường Trần Vĩ, quận Cầu Giấy.
Mặc dù chỉ cách trung tâm đăng kiểm 2903V khoảng 6 km, thế nhưng tại đây lại khá vắng phương tiện đến kiểm định. Chính vì vậy, không xảy ra tình trạng ùn tắc hay quá tải.
Nhiều chủ phương tiện dù ở các quận khác, thế nhưng vẫn đến đây để làm thủ tục đăng kiểm để tiết kiệm thời gian.
Trước là mình đăng ký ở trạm đăng kiểm khác cơ, và mình cũng phải xếp hàng khá là lâu rồi.
Thì không biết là mình không rõ ở bên trong thủ tục như nào, nhưng mà tại số lượng đông quá mà mình cũng nghe nói là bên này đang vắng hơn nên là mình di chuyển sang bên đây để đăng kiểm cho nhanh thôi.
Cơ quan chức năng khuyến cáo, để tiết kiệm thời gian, rút ngắn thời gian làm thủ tục đăng kiểm, người dân khi đến làm thủ tục cần chuẩn bị kỹ lưỡng các giấy tờ cần thiết đẩy nhanh tiến độ.
Giúp kiểm định viên dễ dàng thực hiện các quy trình, tránh thiếu hoặc sai sót, dẫn đến việc phải làm lại hoặc đến nhiều lần.
Khuyến cáo người dân thứ nhất, việc đầu tiên là quan trọng nhất.
Là người dân nên đi bảo dưỡng xe trước khi đi kiểm định, bảo dưỡng xe, kiểm tra xe mình trước khi đi kiểm định về an toàn kỹ thuật.
Như thế thì cái khả năng mà đăng kiểm đạt lần đầu là rất cao.
Và thêm nữa là lưu ý người dân là kiểm tra giấy tờ trước khi đi kiểm định.
Tại vì có những khách hàng đến đây thì đi tìm giấy tờ và không thấy, hoặc có những người đi mở giấy tờ ra thì giấy tờ lại bị chuột cắn rách hỏng.
Cho nên là đề nghị là mọi người là kiểm.
Tra giấy tờ xe trước khi đi kiểm định.
Hai nữa là nếu có thể là tra cái trang phạt nguội của cảnh sát giao thông xem mình có bị phạt nguội không.
Nếu bị thì nên đi xử lý vi phạm trước để tránh đến đây rồi.
Xong là bọn tôi tra ra phạt nguội lại phải đi xử lý và cũng không kiểm định được.
Cũng khuyến cáo thêm người dân là nên không nên tập trung vào đầu giờ sáng hoặc đầu giờ chiều.
Những đầu giờ ấy thường mọi người đều tập trung rất đông.
Thế vì vậy là mỗi người cũng lên đến rải rác theo giờ.
Nhanh hơn, bọn tôi cũng đỡ áp lực và mọi người sẽ phải chờ đợi thời gian ngắn hơn.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Trên địa bàn thành phố hiện có 28 trung tâm với 53 trên 59 dây chuyền kiểm định đang hoạt động.
Bao gồm 18 dây chuyền loại 1, kiểm định xe con và 35 dây chuyền loại 2, kiểm định xe hỗn hợp.
Với số lượng các trung tâm như hiện tại, có thể đáp ứng kiểm định cho khoảng 67.680 xe một tháng.
Tuy nhiên, dự kiến vào tháng 4, số lượng xe đến kiểm định là gần 77.400.
Xe. Các trung tâm chỉ đáp ứng khoảng.
Tháng 5 là hơn 90.700 xe, đáp ứng khoảng 74% nhu cầu.
Và trong tháng 6 là gần 87.000 xe. Các trung tâm chỉ có thể đáp ứng khoảng 77.
Điều này đồng nghĩa với việc vẫn tiếp tục xuất hiện tình trạng quá tải tại các trung tâm đăng kiểm.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành thông tư 02.
Cho phép miễn kiểm định lần đầu đối với xe ô tô chưa qua sử dụng.
Và cho phép giãn chu kỳ kiểm định đối với xe ô tô đến 9 chỗ ngồi, không kinh doanh vận tải.
Khoảng gần 4 triệu xe thuộc diện đã được giãn chu kỳ kiểm định.
Để hạn chế tình trạng ủn tắc tại các trung tâm đăng kiểm.
Nhà nước cũng đã đồng tình áp dụng cơ chế tự động gia hạn đăng kiểm các phương tiện đủ tiêu chuẩn.
Ngoài ra, Bộ Giao thông Vận tải cũng đang xây dựng ứng dụng hoặc tích hợp vào cổng dịch vụ công của Bộ.
Để chủ xe đủ tiêu chuẩn giãn, hoãn đăng kiểm.
Liên quan đến phản ánh của một số chủ xe về việc đặt lịch hẹn đăng kiểm thành công trên ứng dụng.
Thế nhưng khi đến nơi lại bị trung tâm đăng kiểm từ chối, chỉ chấp nhận phục vụ xe đang xếp hàng.
Lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa có công văn gửi các đơn vị đăng kiểm trên toàn quốc.
Theo đó, Cục Đăng kiểm Việt Nam yêu cầu các đơn vị đăng kiểm trên cả nước.
Phối hợp với các cơ quan có thẩm quyền để kiểm tra, đánh giá tình trạng an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường phương tiện trên địa bàn khi có yêu cầu.
Công bố duy trì số điện thoại đường dây nóng và số điện thoại của lãnh đạo đơn vị đăng kiểm.
Để tiếp nhận và xử lý các phản ánh của người dân và doanh nghiệp.
Đồng thời, tổ chức thực hiện việc đăng ký đặt lịch hẹn kiểm định thông qua ứng dụng phần mềm.
Đặc biệt, nghiêm cấm trung tâm đăng kiểm từ chối tiếp nhận kiểm định phương tiện.
Đã đặt lịch thành công qua hệ thống trực tuyến.
Ngoài ra, Cục Đăng kiểm cũng yêu cầu các đơn vị đăng kiểm đảm bảo tuân thủ thực hiện đúng các quy định.
Và hướng dẫn cho công tác kiểm định, tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát toàn diện mọi hoạt động của đơn vị.
Kiên quyết không cấp giấy chứng nhận, tem kiểm định cho các phương tiện không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.